Số trường hợp ngộ độc do uống nhầm thuốc trừ sâu trên địa bàn tỉnh Sơn La ngày càng gia tăng.
Nguyên nhân xuất phát từ nhu cầu sử dụng thuốc bảo vệ thực vật ngày càng nhiều về số lượng và chủng loại.
Hơn nữa trong quá trình bà con sử dụng bất cần và bảo quản thuốc không đúng cách, đúng quy định.
Nên dễ nhiễm độc và uống nhầm dẫn đến nguy hiểm đến tính mạng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu, đến hôm nay bệnh nhân này vẫn trong tình trạng rất nguy kịch.
Và đây là trường hợp nặng nhất do uống nhầm phải thuốc diệt cỏ đang được điều trị tại khoa chống độc Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu.
Từ lúc đầu em pha để đi phun ngắn mà em để ở nhà nhưng mà vợ không biết tưởng là chai nước.
Vợ em là được uống, xong phát hiện ra em là mang vợ ra viện Mộc Châu.
Theo Bệnh viện Đa khoa huyện Mộc Châu.
Trong 10 tháng trở lại đây, có 72 bệnh nhân ngộ độc hóa chất bảo vệ thực vật.
Con số này chiếm tới 70% số lượng bệnh nhân cấp cứu vì ngộ độc mà bệnh viện đã tiếp nhận.
Phần lớn bệnh nhân bị ngộ độc đều là đồng bào các dân tộc thiểu số, sinh sống chủ yếu bằng nghề trồng trọt, chăn nuôi.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên là do bà con trong quá trình phun thuốc.
Không đội mũ hoặc đeo găng tay, khẩu trang bảo hộ và không sử dụng thuốc trừ sâu đúng cách.
Một số trường hợp khác do trong quá trình pha chế thuốc để đi phun nhưng lại để ở chỗ không đúng nơi quy định nên dẫn đến tình trạng đáng tiếc xảy ra.
Nguy hiểm hơn, nếu những lọ thuốc độc hại này rơi vào tầm tay trẻ em thì hậu quả là không thể lường trước được.
Đặc biệt, theo ghi nhận còn có những trường hợp ngộ độc thuốc trừ sâu là do tự tử.
Mình với chồng cãi nhau, tức quá nên lấy lọ thuốc trừ sâu uống vào để tự tử. Chồng đưa vào bệnh viện cấp cứu, nay đã đỡ hơn rồi.

Trong các loại thuốc bảo vệ thực vật, thuốc diệt cỏ thì Paraquat là một hóa chất có độc tính cao nhất.
Nguy hiểm nhất vì khả năng hấp thụ rất nhanh vào phổi gây tổn thương, hoại tử và sơ phổi.
Nếu không cấp cứu kịp thời sẽ để lại di chứng thực thể và tâm thần và nặng hơn là tử vong.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Mộc Châu, từ đầu năm 2016 đến nay đã có 2 trường hợp tử vong vì bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nguy kịch nên các biện pháp cấp cứu không có tác dụng nữa. Chúng tôi khuyến cáo là 30 ml là bệnh nhân đã có tử vong vì hiện tại chúng tôi không có thuốc, không có đối kháng. Bệnh nhân thường là.
Không tử vong ngay mà do tử vong từ từ. Cái nguyên nhân chính chết là của họ chết do cái xơ hóa phổi. Cái này thường là do bệnh nhân, có những trường hợp thì do mâu thuẫn gia đình, nhưng có trường hợp người ta đã pha thuốc hoặc là pha nước để đi dùng thì người ta vô tình uống nhầm, chị em cũng uống nhầm. Nhưng qua đây là chúng tôi cũng khuyến cáo nhân dân là khi sử dụng những loại thuốc bảo vệ thực vật thì phải có phòng vệ cho mình, và khi có thuốc mang về thì phải để bảo quản những nơi cao và lưu ý để sao.
Tầm tay của trẻ em, tránh tình trạng uống nhầm.
Tình trạng ngộ độc thuốc trừ sâu gia tăng trong thời gian gần đây là một hồi chuông cảnh báo cho tất cả mọi người.
Vì vậy, rất cần đến sự can thiệp của cơ quan chức năng để tuyên truyền vận động bà con không nên phụ thuộc quá nhiều vào thuốc trừ sâu và các loại hóa chất độc hại trong sản xuất.
Làm ảnh hưởng đến chính sức khỏe của người tiếp cận thuốc và cả người tiêu dùng sản phẩm đó.